Nhân dịp Tết Nguyên đán, Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã trao 120 phần quà.
Mỗi phần quà trị giá 750.000 đồng cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Phước Hưng, xã Phước Tỉnh, thị trấn Long Hải, huyện Long Điền.
Và các em học sinh nghèo hiếu học trong chương trình Nâng bước em tới trường do đồn biên phòng Phước Tỉnh phụ trách.
Bên cạnh đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh cũng trao tặng 1,4 tấn gạo cho Trung tâm Điều dưỡng Thương binh người có công Long Đất và nhiều phần quà cho các thương bệnh binh tại đây.